Để chủ động ứng phó với bão Măng Khuốt, UBND các địa phương ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An đã ra lệnh cấm biển bắt đầu từ 17 giờ chiều nay ngày 16 tháng 9.
Theo Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, đến chiều tối ngày 15 tháng 9, Bộ đội Biên phòng các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Gia đình chủ tàu, thuyền trưởng thông báo và hướng dẫn cho 32.101 phương tiện và 11.951 lồng bè, lều, chòi canh, nuôi trồng thủy sản biết diễn biến, hướng di chuyển của bão để chủ động di chuyển vòng tránh, thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm hoặc về bờ tránh trú bảo đảm an toàn.
Hiện còn 3 tàu cá của tỉnh Thanh Hóa vẫn chưa liên lạc được.
Để chủ động đối phó với bão số 6, lực lượng phương tiện sẵn sàng ứng phó gồm có 378.382 người. Chúc cái chuyện đường này có thể không à?
Gần 2.430 phương tiện các loại.
Theo đó, các cơ quan đơn vị theo chức năng, nhiệm vụ khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão và sẵn sàng lực lượng, phương tiện tham gia tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai gây ra.